Tại Quảng Ngãi đã hơn 10 ngày qua, hàng trăm tấn bí đỏ Nhật Bản chín rộ đã đến kỳ thu hoạch nhưng không một thương lái nào đến thu mua.
Người nông dân tỉnh Quảng Ngãi vô cùng lo lắng khi mà hàng nghìn quả bí đỏ đang dần bị hư, thối và chín rục ngoài đồng.
Đến thời điểm hiện nay, Quảng Ngãi có khoảng 120 tấn bí đỏ Nhật ứ đọng vì không có thương lái đến thu mua.
Lượng tồn đọng lớn bí đỏ Nhật chủ yếu ở huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh.
Hầu hết số bí đỏ ứ đọng quá ngày thu hoạch nên chín rục hư thối.
Mỗi ngày trôi qua, số bí đỏ bị hư càng nhiều, bà con nông dân xót xa nhưng đành bất lực.
Theo chính quyền địa phương, đầu vụ đông xuân các xã đã hợp đồng với công ty cổ phần đầu tư phát triển Việt Nam.
về trồng giống bí đỏ Nhật với cam kết bao tiêu toàn bộ sản phẩm sau khi thu hoạch.
Tuy nhiên đến thời điểm này, khi bí đỏ chín rộ thì đơn vị này không thu mua cho bà con theo cam kết.
Trong khi đó, giống bí đỏ Nhật Bản là loại có vỏ mỏng nên sau thu hoạch rất dễ bị hư hỏng.
Sự chậm trễ của doanh nghiệp khiến hàng trăm tấn nông sản cùng với công sức của bà con nông dân mất trắng.
Như vậy, sau dưa hấu, nông dân Quảng Ngãi tiếp tục khó khăn khốn đốn khi doanh nghiệp bội ước.